Trong xã được công ty cổ phần chăn nuôi CP Việt Nam liên kết bao tiêu đầu ra, nhờ vậy mang lại thu nhập rất ổn định. Hiệu quả kinh tế thứ nhất là một là về kỹ thuật chăn nuôi, về đảm bảo phòng dịch. Thứ hai nữa là công ty lo đầu ra, đầu vào, cảm thấy mình là cũng không lợi nhuận nhiều nhưng mình yên tâm về các góc độ sản xuất. Chứ chăn nuôi nhỏ nhẻ thì có thể mình được thì được rất lớn, nhưng mình mất là mất hết. Toàn huyện hiện có 163 vùng sản xuất tập trung với tổng diện tích trên 1.900 ha đã được quy hoạch, xây dựng kế hoạch và tổ chức triển khai thực hiện ở 30 xã thị trấn.
Thời gian qua, thành phố Hải Phòng đã có quyết định phê duyệt quy hoạch thêm vùng nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao với diện tích 1.800 ha tại Vĩnh Bảo.
Đây sẽ là cơ hội thuận lợi để huyện phát triển tối đa tiềm năng phát triển nông nghiệp theo hướng hiện đại.
Để tiếp tục phát triển và duy trì và phát triển các vùng sản.
Xuất nông nghiệp tập trung và các cái vùng trang trại chăn nuôi thủy sản nói riêng thì đối với chúng tôi cũng sẽ tiếp tục là tham mưu cho huyện và thành phố để triển khai thực hiện các biện pháp dồn điền đổi thửa, tích tụ ruộng đất.
Và cái thứ hai là cũng đề nghị nhà nước và các ngành chức năng là có cái hướng dẫn, cái quy định cụ thể về cái việc chuyển đổi, chuyển nhượng cho thuê đất giữa các hộ nông dân cũng như là giữa các hộ nông dân với doanh nghiệp.

các ngành chức năng có hướng dẫn quy định cụ thể về việc chuyển đổi chuyển lượng cho thuê đất giữa các hộ nông dân với doanh nghiệp